Hàng đầu thế giới tập trung tại diễn đàn Davos năm nay. Và cùng phân tích về chủ đề này trong chương trình ngày hôm nay sẽ có sự tham gia của tiến sĩ Ngô Duy Ngọ, nguyên giám đốc Học viện Ngoại giao. Vâng, và tiến sĩ Ngô Duy Ngọ cũng từng đảm nhiệm vị trí đại sứ của Việt Nam tại một số nước ở châu Âu, cũng như là tham gia phái đoàn Việt Nam đàm phán để gia nhập WTO ngay từ những ngày đầu tiên. Xin cảm ơn đại sứ Ngô Duy Ngọ đã đến với chương trình của chúng tôi hôm nay. Xin cảm ơn. Vâng. Theo đại sứ Ngô Duy Ngọ thì tại sao các nhà tổ chức lại chọn chủ đề diễn đàn kinh tế thế giới của Davos năm nay là tạo dựng một tương lai chung trong một thế giới rạn nứt? Cái sự thừa nhận này nói lên điều gì và điều gì khiến cho nhiều người lo ngại về một thế giới rạn nứt? Nếu chúng ta nhìn lại thế giới trong một vài năm gần đây thì chúng ta thấy là thế giới đang rạn nứt và thậm chí là mâu thuẫn, thậm chí là xung đột trên nhiều khía cạnh, trên nhiều lĩnh vực và ở nhiều cấp độ khác nhau.
Rạn nứt trong lĩnh vực kinh tế thì chúng ta biết là gần đây nhất thì kinh tế thế giới có cái sự tiến triển nhất định sau cái cuộc khủng hoảng năm 2000.
Thế nhưng mà cái bất bình đẳng và cái khoảng cách giữa người giàu và người nghèo thì ngày càng lớn, đấy là cái điểm thứ nhất.
Một cái khoảng cách thứ hai mà chúng ta có thể thấy.
Đó là sự bất bình đẳng giới hiện nay trong những năm gần đây.
Mà ngay đây vấn đề này đã trở thành vấn đề toàn cầu mà chúng ta thấy rằng ngay trong bài phát biểu của Thủ tướng Canada, ông cũng kêu gọi cần phải có một sự bình đẳng về giới.
Rồi cái sự bất bình đẳng giữa các cái trong nội bộ giữa các quốc gia.
Chúng ta có thể thấy các vấn đề rất phức tạp nổi lên ở một số nước hiện nay.
Ví dụ như châu Âu, chúng ta thấy gần đây nhất là cái cuộc trưng cầu dân ý của Catalonia.
Rồi sớm hơn một chút đó là trưng cầu dân ý về nước Anh ra khỏi Liên minh châu Âu.
Rồi nếu mà chúng ta nhìn vấn đề rộng hơn, đó là cái rạn nứt ở cấp độ toàn cầu.
Đó là cái mâu thuẫn giữa các nước lớn để giải quyết các vấn đề mang tính toàn cầu.
Tôi nói ví dụ như là vấn đề hạt nhân Bắc Triều Tiên, vấn đề hạt nhân của Iran.
Và nếu như chúng ta không có một cái sự thống nhất, không có một sự đoàn kết thì khó lòng mà các nước có thể đem lại một cái tương lai.
Và cái tương lai đấy mà cho tất cả mọi người.
Vâng, như vậy là có quá nhiều thứ.
Cần phải hàn gắn, mà điều này đòi hỏi những cái hành động chung.
Điều đó cũng đã được nêu ở trong cái bài phát biểu khai mạc của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Ông nói rằng là những cái tác động tiêu cực của những cái suy nghĩ đi ngược lại với xu hướng toàn cầu hóa nguy hiểm không kém gì biến đổi khí hậu hay là khủng bố.
Tiến sĩ đánh giá như thế nào về cái bài phát biểu này và những cái rủi ro của cái điều mà ông Modi nhắc đến ở đây là gì?
Trước hết chúng ta phải thấy rằng cái xu hướng.
Chủ đạo hiện nay trên thế giới đó là quá trình liên kết kinh tế, đó là quá trình tự do hóa thương mại và đầu tư.
Một cái suy nghĩ nào, một cái chính sách nào đi ngược lại cái xu hướng đó thì không nhận được sự ủng hộ của cộng đồng thế giới nói chung.
Tôi nghĩ rằng ông Modi khi mà ông đặt vấn đề như vậy thì ông ấy có một cái lý do.
Lý do ở đây đó là chúng ta biết Ấn Độ là một cái nước mà có nền kinh tế đang phát triển.
Và chúng ta biết rằng Ấn Độ trên.
Các diễn đàn quốc tế, các diễn đàn đơn phương, kể cả về mặt kinh tế hoặc là về chính trị thì Ấn Độ bao giờ cũng là những nước mà đấu tranh bảo vệ cái lợi ích của những nước bị thiệt thòi, रेडिकलाइज होकर आतंकवाद नहीं। इंटरकनेक्टेड विश्व की बात करता है, और भी ज्यादा सार्थक है, रेलेवेंट। những nước kém phát triển.
Mà đặc biệt là chúng ta sẽ nói là những nước nghèo và những nước đang phát triển.
Thì Ấn Độ là bao giờ cũng là cái nước đầu tiên mà đấu tranh nhằm để đảm bảo cái sự công bằng về mặt kinh tế giữa các nước nghèo và các nước giàu.
Đấy cũng là một lý do mà tôi cho rằng là người tổ chức cái diễn đàn Davos lần thứ 48 đã mời ông.
Modi phát biểu trong cái phiên khai mạc của cái diễn đàn lần này. Vâng, đều có những hàm ý nhất định khi lựa chọn người để đưa ra cái bài phát biểu khai mạc, đúng không ạ? Đều có những hàm ý nhất định Vâng.
Mục tiêu ở đây là tìm được một cái tiếng nói chung, một cái tiếng nói đoàn kết.
Nhưng mà trên thực tế thì nhiều nhà quan sát cho rằng là mỗi vị lãnh đạo khi đến với những diễn đàn đa phương như thế này.
Thì coi đây là một cái cơ hội để tìm kiếm những cái lợi ích riêng của mình cũng như là thể hiện cái tiếng nói.
Cái quan điểm riêng. Vậy thì ông đại sứ phân tích như thế nào về điều này?
Anh nói hoàn toàn chính xác là dù là ai đi chăng nữa nhưng mà là tổng thống hoặc lãnh đạo của một quốc gia.
Thì cái lợi ích đầu tiên mà họ cần phải bảo vệ đó là lợi ích của quốc gia, lợi ích của dân tộc họ.
Cho nên là Tổng thống Mỹ đến diễn đàn cũng nhằm mục đích là bảo vệ cái lợi ích của nước Mỹ.
Thủ tướng của Ấn Độ đến diễn đàn cũng nhằm tuyên truyền và bảo hộ cái lợi ích cho của Ấn Độ.
Và thậm chí nếu mà chúng ta nhớ lại năm 2017, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng vậy thôi.
Cũng là bảo vệ cái lợi ích của Trung Quốc.
Thì đây chính là cái cơ hội rất tốt, bởi trong một thời gian rất ngắn.
Chỉ có 2-3 ngày mà họ có thể gặp được tất cả những cái lãnh đạo trên thế giới.
Đồng thời gặp được lãnh đạo lớn của các tập đoàn lớn trên thế giới.
Thì đấy là cái cơ hội mà tôi nghĩ là cái cơ hội mà rất là khó có thể có được trong một năm.
Nếu như ai đó muốn gặp các cái tập đoàn lớn, muốn gặp được.
Những cái lãnh đạo của các nước lớn trong một cái thời gian ngắn như vậy.
Vâng, đó là một cái cơ hội hiếm có, cũng giống như vài tháng trước đây tại APEC ở Đà Nẵng, đúng không ạ?
Mỗi nước đều tìm kiếm và thể hiện cái vai trò cũng như ảnh hưởng của mình.
Chúng ta thấy năm ngoái là Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Năm nay thì như chúng ta thấy là ông Modi của Ấn Độ.
Rồi các nhà lãnh đạo mới của Pháp.
Hay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một cái nhân vật có lẽ là cũng thu hút được rất nhiều cái sự quan tâm.
Đó chính là Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thưa quý vị, một cái điều khá bất ngờ.
Tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos năm nay là lần đầu tiên sau hàng thập kỷ.
Thì có sự tham gia của một vị tổng thống Mỹ.
Điều được cả thế giới quan tâm là ông chủ Nhà Trắng.
Và cũng từng là một doanh nhân nổi tiếng, Donald Trump sẽ mang tới thông điệp gì?
Và muốn tìm kiếm điều gì tại đây?
Chúng ta hãy cùng xem.
Tôi tới đây với một thông điệp đơn giản.
Hơn bao giờ hết, đây là thời điểm hoàn hảo.
Để thuê nhân công, xây dựng, đầu tư và tăng trưởng tại nước Mỹ.
Là một tổng thống của nước Mỹ, tôi luôn ưu tiên nước Mỹ trên hết.
Cũng như lãnh đạo các nước khác đặt lợi ích nước họ lên trên.
Nhưng nước Mỹ trước tiên không có nghĩa là nước Mỹ một mình.
Khi nước Mỹ tăng trưởng, thế giới cũng tăng trưởng và thịnh vượng.
Nước Mỹ đang chuẩn bị đàm phán các hiệp định thương mại song phương và công bằng với tất cả các nước.
Bao gồm cả các nước trong nhóm đối tác TPP, vốn rất quan trọng.
Chúng tôi đã có một vài thỏa thuận.
Chúng tôi sẽ cân nhắc đàm phán với phần còn lại, song phương hoặc theo nhóm.
Nếu điều đó mang lại lợi ích cho tất cả.
Đại sứ tiến sĩ Ngô Duy Ngọ.
Ông bình luận như thế nào về cái sự tham gia của Tổng thống Mỹ Donald Trump?
Tại diễn đàn Davos năm nay.
Có vẻ như nhiều người đã nhìn thấy ông Donald Trump tới Davos.
Với vai trò như là một người bán hàng cho nước Mỹ.
Để thu hút, kêu gọi sự đầu tư nhiều hơn là một chính khách thể hiện những cái quan điểm của chính phủ. Nhận định của anh.
Hoàn toàn chính xác, bởi vì ông Donald Trump không phải là một chính trị gia mà ông là một doanh nhân. Cho nên là ông nhìn vấn đề.